Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Tổng Công ty Dầu Việt Nam PVOI.
Hai bị cáo gồm Nguyễn Xuân Sơn, nguyên Tổng Giám đốc PVOI, Vũ Trọng Hải, nguyên kế toán trưởng PVOI.
Theo cáo trạng, trong giai đoạn 2013-2014, hai bị cáo đã quyết định việc gửi tiền của PVOI.
Vào Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank.
Qua đó cả hai đã nhận và chiếm đoạt tổng cộng 4 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, hai bị cáo đã thành khẩn khai báo, tích cực hợp tác với cơ quan điều tra.
Và đã tự nguyện nộp lại toàn bộ số tiền đã chiếm đoạt.